Trước tình trạng sốt giá đất ảo, các hoạt động mua bán bất động sản phức tạp, tiêm ẩn nhiều rủi ro.
Bắt đầu từ đầu tháng 4 này, tỉnh Quảng Nam đã thực hiện giải pháp để ổn định thị trường bất động sản.
Ổn định tâm lý người dân.
Và trước mắt thì tỉnh đã yêu cầu các địa phương nhanh chóng xử lý các kiosk, các lều quán.
Biển quảng cáo liên quan đến kinh doanh bất động sản xây dựng trái phép tràn lan.
Thời gian qua, phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam trở thành một điểm nóng.
Về hoạt động kinh doanh bất động sản.
Các kiosk, lều quán và bảng quảng cáo kinh doanh bất động sản mọc lên dày đặc.
Gây mất mỹ quan đô thị.
Ủy ban nhân dân thị xã Điện Bàn đã ra thông báo tháo rỡ những lều quán, kiosk, bảng quảng cáo này.
Nhưng đến nay nhiều chủ kiosk vẫn chưa chịu tháo rỡ.
Sau ngày 15 tháng 4 năm 2019 thì nếu như các tổ chức đơn vị này, cá nhân này không triển khai thực hiện.
Việc tháo dỡ thì địa phương sẽ tiến hành cái việc lập biên bản vi phạm.

gây mất mỹ quan đồng sản mọc lên dài đặc gây mất mỹ quan đồng sản mọc lên dài đặc
Thị xã Điện Bàn, địa bàn của huyện Núi Thành và cả tỉnh, Sở Ủy ban tỉnh giao Sở Xây dựng làm rốt ráo luôn, tránh tình trạng là toàn lập nên các kiosk kinh doanh bất động sản trái phép, sàn giao dịch bất hợp pháp.
Đây là một cái thực trạng mà chúng ta đang phải đối mặt.
Theo kế hoạch, sau ngày 30 tháng 4 tới đây, các chủ lều quán, kiosk, bảng quảng cáo kinh doanh bất động sản trái phép.
Không tự tháo rỡ, các cơ quan chức năng của tỉnh sẽ phối hợp chính quyền địa phương kiên quyết xử lý.
Cưỡng chế với các trường hợp cố tình chây ì.